Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã đưa 19 đối tượng tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền về trụ sở để lấy lời khai.
Trước đó, ngày 27 tháng 1, Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang 19 đối tượng đang đánh bạc.
Tổ công tác đã thu giữ hơn 100 triệu đồng, 25 chiếc xe máy, 15 điện thoại di động cùng nhiều dụng cụ khác.
Sòng bạc này do Huỳnh Văn Hòa và Bùi Duy Tiến cùng chú tại huyện Buôn Đôn làm chủ.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục lấy lời khai để xử lý các đối tượng.